Tỉnh Hà Tĩnh vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 240 năm ngày sinh, tưởng niệm 160 năm ngày mất của uy viễn tướng công Nguyễn Công Trứ.
Và đón nhận bằng công nhận huyện Nghi Xuân đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nguyễn Công Trứ tự Tồn Chất, hiệu Ngộ Trai, biệt hiệu Hy Văn, sinh ngày 1 tháng 11 năm Mậu Tuất 1778 tại xã Địa Linh, huyện Quỳnh Côi, tỉnh Thái Bình.
Trong suốt cuộc đời với gần 30 năm làm quan, Nguyễn Công Trứ đã để lại dấu ấn sâu đậm trên nhiều lĩnh vực như chính trị, quân sự, kinh tế, văn hóa nghệ thuật.
Phát huy truyền thống của các bậc tiền nhân đi trước, những năm gần đây, Đảng bộ, chính quyền nhân dân Hà Tĩnh đã cùng nhau đoàn kết, vượt qua khó khăn và đạt được nhiều kết quả toàn diện trên các lĩnh vực.
Kỷ niệm 240 năm ngày sinh, tưởng niệm 160 năm ngày mất Nguyễn Công Trứ cũng chính là dịp tri ân công lao to lớn của Nguyễn Công Trứ đối với quê hương đất nước.
Tại lễ kỷ niệm, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã trao bằng công nhận huyện Nghi Xuân đạt chuẩn nông thôn mới.